Bộ Quốc phòng Nga vừa cho biết vào ngày hôm nay quân đội Nga đã không kích các cơ sở mà Ukraine sử dụng để chuẩn bị cho các cuộc tấn công nhằm vào Nga.
Các cuộc không kích này là để trả đũa vụ hải quân Ukraine tấn công cầu Crimea vào ngày hôm qua.
Theo đài RT, trong một tuyên bố, Bộ Quốc phòng Nga cho biết trong đêm các lực lượng Nga đã tiến hành một cuộc tấn công trả đũa theo nhóm bằng cách sử dụng vũ khí trên biển có độ chính xác cao.
Cuộc tấn công nhằm vào các cơ sở liên quan máy bay không người lái mà phía Ukraine sử dụng để chuẩn bị các hành động chống đối Nga.
Ngoài ra, cuộc tấn công cũng nhằm vào xưởng đóng tàu tại thành phố Odessa ở miền nam Ukraine, nơi sản xuất máy bay không người lái.
Trước tình hình trên, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock vào ngày 18 tháng 7 cho rằng bất kỳ tên lửa nào mà Nga bắn vào cảng Odessa của Ukraine cũng giống với việc bắn một tên lửa vào những người đang thiếu đói trên thế giới.
Quyết định của Moscow rút khỏi thỏa thuận ngũ cốc đã khiến Liên Hợp Quốc.
Đưa ra cảnh báo về nguy cơ thế giới lâm vào nạn đói.